Thưa quý vị, Nghị định số 81 về cơ chế thu quản lý và chính sách miễn giảm học phí.
Từ năm học 2022 2023 đến năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi ba.
Mức trần học phí đối với cơ sở giáo dục đại học công lập chưa tự chủ.
Cũng sẽ tăng từ 3 đến 10,2 triệu đồng một năm tùy khối ngành.
Tăng học phí nhằm nâng cao chất lượng đào tạo là mục đích đúng đắn.
Tuy nhiên, điều này sẽ khiến nhiều sinh viên phải lo lắng.
Để giúp sinh viên, đặc biệt là sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Có cơ hội học tập thì bài toán tín dụng được đưa ra.
Đây cũng chính là chủ đề điểm nhấn trong sáng nay.
Tại tiểu mục vấn đề và chính sách trong ít phút nữa.
Còn trước tiên, mời quý vị điểm qua những nét chính về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.
Mưa lớn tại Bắc Bộ vẫn tiếp diễn trong ngày hôm nay.
Điểm tích cực là lượng mưa có giảm hơn, lụt cục bộ cũng ít hơn so với ngày hôm qua.
Tuy nhiên thì mưa lớn đã gây ra nhiều thiệt hại cho vùng núi Bắc Bộ.
Lũ trên nhiều con sông lên.
Đáng chú ý là sông Lô ngày hôm nay dự báo sẽ vượt mức báo động 2.
Người dân cần đề phòng nguy cơ lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra bất ngờ.
Bởi mưa lớn thường diễn ra về đêm.
Bên cạnh đó cũng cần phải thường xuyên theo dõi thông tin về thời tiết.
Để chủ động bảo vệ tài sản và có kế hoạch di chuyển khi cần thiết.
Mưa cũng diễn ra tại Trung Bộ và Nam Bộ.
Tại hai khu vực này thì mưa chủ yếu là về chiều, còn ban ngày thì vẫn nắng giáo.
Vì vậy quý vị khi mà chuẩn bị ra đường thì cũng đừng quên đem theo vật dụng che chắn quý vị nhé.
Và ngay bây giờ thì mời quý vị đến với phần tin chi tiết.
Như đã đề cập ở phần đầu thì do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Từ đêm ngày 22 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5.
Trên địa bàn nhiều tỉnh thành Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ đã xảy ra mưa lớn.
Mưa trong nhiều ngày khiến nước dâng cao trên các sông suối.
Gây sạt lở đất, gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 17 giờ chiều qua, mưa lớn đã gây sạt lở đất làm 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra ở nhiều địa phương.
Như Hà Giang có 14 nhà bị hư hỏng, Hòa Bình 11 nhà, Tuyên Quang 8 nhà.
Phú Thọ ba nhà và Thái Nguyên một nhà.
Ngoài ra, mưa kéo dài cũng gây ngập lụt, thiệt hại gần 1.000 hecta lúa.
Hoa màu và 11 hectare thủy sản, làm chết 20 con gia súc, gần 800 con gia cầm.
Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập và sạt lở.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động để phân luồng.
Điều tiết giao thông và hỗ trợ người dân di chuyển qua những điểm nước ngập sâu.
Theo dự báo, mưa vừa mưa to và rông sẽ còn tiếp diễn.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ.
Thì các địa phương cần phải tiếp tục tổ chức kiểm tra.
Ra soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, sạt lở bờ sông suối.
Các khu vực trũng thấp thường xuyên xảy ra ngập úng, tổ chức di rời.
Sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt.
Và đặc biệt là tiềm ẩn nguy cơ sạt lở cao. Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Bình Thạnh vừa điều tra truy xét bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Cường, sinh năm 1999, trú tại phường

Xe gắn máy đến tiệm vàng Sơn Trang, số 734 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh.
Giả vờ hỏi mua vàng rồi đột ngột dùng búa đập vào tủ kính và nhanh tay cướp đi hai lắc vàng.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Trên đường đi, đối tượng đã ghé vào hai tiệm vàng để bán hai lắc tay này được hơn 30 triệu đồng.
Rồi về nhà ẩn nấp.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Cường.
Đồng thời tạm giữ phương tiện gây án của đối tượng và thu hồi lại hai lắc tay bàn giao lại cho nạn nhân.
Lợi dụng công việc là thợ lắp đặt camera.
Nguyễn Hồng Vương, 32 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng, đã đột nhập vào bên trong một cửa hàng lấy trộm két sắt.
Đồng thời phá hủy dữ liệu hệ thống camera giám sát lắp đặt tại đây.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã làm rõ hành vi của đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hồng Vương khai nhận.
Từng lắp đặt sửa chữa hệ thống camera an ninh tại cửa hàng đặc sản Hương Đà.
Nên biết rõ ngóc ngách tại đây, nhất là nơi để tiền.
Khi nhân viên cửa hàng đóng cửa tắt điện ra về.
Thì Vương đã đột nhập vào cửa hàng lấy kết sắt rồi đến mở hộp đầu ghi dữ liệu camera.
Cắt hệ thống dây, tháo lấy ổ cứng dữ liệu, sau đó bỏ trốn.
Trên đường về, Vương dừng xe, dùng tua vít cậy mở kết sắt lấy gần 300 triệu đồng.
Và vứt kết sắt đi, vứt đầu ghi vào thùng rác.
Vào sáng hôm sau, Vương lấy 2 triệu đồng tiêu xài nhưng sau đó cảm thấy hối hận.
Nên đã mang tiền đi giao nộp và tự thú về hành vi trộm cắp của mình.
Ngày 23 tháng 5, Văn phòng Chính phủ đã có công văn gửi Bộ Y tế.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và tiêm mũi thứ tư cho lực lượng tuyến đầu.
Để bảo đảm đạt được mục tiêu đã đề ra, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Ra soát số người từ 18 tuổi trở lên chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ ba.
Đề xuất giải pháp đẩy nhanh tiến độ tiêm cho những đối tượng này.
Báo cáo Phó Thủ tướng trước ngày 25 tháng 5.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cũng yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu tiêm vaccine mũi thứ tư.
Cho các đối tượng tuyến đầu đã suy giảm miễn dịch.
Có kế hoạch đánh giá miễn dịch cộng đồng để chủ động có giải pháp theo thẩm quyền.
Trường hợp vượt thẩm quyền, kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện về việc tiếp tục rà soát danh mục.
Và khẩn trương quyết liệt hoàn thiện thủ tục đầu tư các dự án.
Thuộc chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ dự kiến danh mục và mức vốn cho từng nhiệm vụ, dự án trong từng ngành, lĩnh vực.
Thuộc chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội đã được Thủ tướng Chính phủ thông báo.
Khẩn trương triển khai, sớm hoàn thành thủ tục đầu tư, phê duyệt chủ trương đầu tư.
Bảo đảm đúng thời hạn theo yêu cầu.
Trường hợp dự án không hoàn thành thủ tục đầu tư đúng thời hạn quy định.
Sẽ thực hiện cắt giảm, đưa ra khỏi danh mục dự án của chương trình.
Bên cạnh đó, tiếp tục rà soát kỹ lưỡng, cắt giảm số dự án chưa thật sự cần thiết.
Cấp bách, không hiệu quả để bảo đảm bố trí vốn có trọng tâm, trọng điểm.
Tránh giàn trải, manh mún, chia cắt kéo dài.
Ưu tiên tập trung vốn cho các dự án quan trọng, cấp thiết, có tác động lan tỏa nhanh.
Có khả năng giải ngân sớm và hấp thụ ngay vào nền kinh tế.
Phù hợp với quy hoạch, sử dụng vốn hiệu quả, bảo đảm khả năng cân đối vốn.
Để hoàn thành dự án trong giai đoạn phục hồi.
Các dự án phải bảo đảm thủ tục đầu tư theo quy định.
Thưa quý vị, là sự kiện quan trọng của năm du lịch quốc gia diễn ra trong 4 ngày.
Festival nghề truyền thống vùng miền lần thứ nhất Quảng Nam hai nghìn.
Đã vừa khép lại với những cơ hội và kỳ vọng mới được mở ra.
Việc quảng bá, liên kết để phát triển đã tiếp động lực cho các nghệ nhân.
Các làng nghề trong hành trình giữ lửa với nghề truyền thống.
Gian trưng bày sản phẩm và trình diễn nghề dệt thổ cẩm của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Trước đây địa phương đã thành lập hợp tác xã dệt thổ cẩm nhưng rồi tan rã do không có đầu ra.
Đây là lần hiếm hoi thổ cẩm Tây Giang có được cơ hội quảng bá để đông đảo người dân du khách biết tới.
Vui mừng và hy vọng, đó là cảm xúc của chị Bờ Lăng Thị Nữ.
Cũng như chị em tham gia festival sau 4 ngày diễn ra. Như hồi trước mình dệt thì mình nói chung là.